Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong một hai ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác về đêm và sáng.
Trong ngày thì trời khô ráo hơn, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây là 26 đến 29 độ.
Sau đó từ ngày 12, khi khối không khí lạnh suy yếu kết hợp với vùng áp thấp nóng.
Từ phía Tây phát triển và mở rộng sang phía Đông thì thời tiết tại đây sẽ tốt dần lên.
Trong ngày trời sẽ có nắng, cùng với đó nền nhiệt sẽ bắt đầu gia tăng.
Cao nhất trong hai ngày 12 và ngày 13 lần lượt ở mức là 32 đến 33 độ.
Mức nhiệt phần lớn khu vực phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai ở ngưỡng mát mẻ.
Cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Riêng khu Tây Bắc trời oi nóng với nhiệt độ có thể đạt ở ngưỡng là 34 độ.
Sau đó từ ngày 12 thì nền nhiệt độ cũng sẽ tăng khoảng từ 2 cho đến 3 độ trên toàn khu vực.
Nắng nóng sẽ xuất hiện tại khu vực Tây Bắc.
Đối với các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ở phần phía bắc của khu vực này trong ngày mai sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn.
Kèm theo sương mù vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Phía Nam ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Từ ngày 12, nền nhiệt độ trên toàn khu vực cũng sẽ gia tăng trở lại.
Cục bộ có nơi sẽ xảy ra nắng nóng.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi trong 3 ngày tới.
Ban ngày có nắng, từ ngày 12 cường độ nắng sẽ gia tăng và xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Tập trung chính tại khu vực Trung Trung Bộ với mức nhiệt độ trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào nên tình trạng khô hạn và nắng nóng sẽ còn duy trì tại đây.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ, thời tiết phổ biến ít mưa, cường độ nắng nóng trong những ngày tới sẽ gay gắt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều là 35 ba mươi tám độ, một vài nơi trên mức 38 độ.
Không khí khô với độ ẩm tương đối thấp chỉ từ 45.